Khoảng 5 cho tới 7 độ Vĩ Bắc hoạt động yếu nên trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ mưa rông chủ yếu xuất hiện ở một vài nơi. Ban ngày trời nắng nên nhiệt độ trong ngày vẫn duy trì ở mức cao trong khoảng 31 đến 34 độ ở cả hai khu vực. Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 15 km, gió đông bắc cấp 4 và nhiệt độ là từ 26 cho đến 31 độ. Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lúc xoáy và gió giật mạnh và nhiệt độ là từ 25 đến 29 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.